Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, mùa nắng nóng năm 2024 sẽ kết thúc muộn hơn so với thời kỳ nắng nóng kéo dài hơn trung bình nhiều năm.
Đầu tháng 5 vẫn còn những đợt nắng nóng trên diện rộng dài ngày. Số ngày nắng nóng và nhiệt độ cao nhất trung bình trong các tháng nắng nóng cao hơn trung bình nhiều năm. Nhiệt độ cao nhất trong mùa nắng nóng là từ 39 đến 39,5 độ, xấp xỉ năm 2023.
Nhiệt độ trung bình từ tháng 4 đến tháng 6 cao hơn trung bình nhiều năm đáng kể từ 1 đến 2 độ. Tháng 7 đến tháng 10 xấp xỉ đến cao hơn trung bình nhiều năm, không nhiều.
Dự báo trong 2 đến 3 ngày tới, nắng nóng ở Nam Bộ vẫn xảy ra diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Trong đó một số tỉnh như Bình Phước, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An có nhiệt độ cao nhất.
Từ 35 đến 37 độ C, nắng nóng trên cả khu vực Nam Bộ có khả năng sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Trong những ngày này, chỉ số tia cực tím, tia UV tăng cao vượt ngưỡng tại nhiều tỉnh, thành phố.
Người dân cần thực hiện các biện pháp bảo vệ sức khỏe làn da khi di chuyển ngoài đường, nhất là trong khung giờ khoảng 11 giờ đến 16 giờ.
Theo các chuyên gia, cường độ nắng nóng dần mạnh hơn, ít mưa, thời gian nắng nóng kéo dài, độ ẩm không khí cao.
Nên khả năng xảy ra hạn hán tại các tỉnh Nam Bộ cao, xâm nhập mặn tăng sẽ đi sâu vào nội đồng.
Đồng bằng sông Cửu Long cũng đối mặt với sụt lún sạt lở đất do nước trong kênh rạch dần cạn kiệt để ứng phó với nắng nóng, hạn hán.
Các địa phương đồng bằng sông Cửu Long, khu vực miền Trung và Tây Nguyên cần tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Thông tin dự báo khí tượng thủy văn, hạn hán, xâm nhập mặn, xác định mức độ ảnh hưởng đến từng địa bàn để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Các địa phương hướng dẫn người dân sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả, ưu tiên bảo đảm cấp nước sinh hoạt, các cơ sở y tế, giáo dục và các nhu cầu thiết yếu khác, kiên quyết không để người dân thiếu nước sinh hoạt.
Chuyển sang thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, mưa to trái mùa kéo dài nhiều ngày gây ngập lụt ở phía nam Trung Quốc, ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống của người dân và thiệt hại lớn về kinh tế.
Lý do của đợt mưa lụt kỷ lục này là gì? Có chỉ đơn giản là biến đổi khí hậu hay không?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trung Quốc đã phải ra cảnh báo mưa rông cấp độ cao nhất và sơ tán hơn 100.000 người khi mưa tiếp tục trút xuống phía nam của đất nước này, cụ thể là tỉnh Quảng Đông.
Đã có 4 người thiệt mạng và 10 người mất tích, trong khi tình hình mưa bão có thể trở nên tệ hơn.
Các nhà chức trách ở Thâm Quyến nói khi cảnh báo mức độ cao nhất trong 4 cấp độ cảnh báo thời tiết cực đoan.
Được đưa ra. Hãy cẩn trọng với mưa to và những thảm họa do mưa to gây ra như ngập lụt, sạt lở đất, sụt lún.
Trong những năm gần đây, ở Trung Quốc phải chịu nhiều sự kiện thời tiết cực đoan như ngập lụt, hạn hán nghiêm trọng, những đợt nóng kỷ lục.
Trong những tình huống đó, các nhà chức trách Trung Quốc có phản ứng rất nhanh, giúp giảm đáng kể số người bị ảnh hưởng so với các thập kỷ trước.
Biến đổi khí hậu toàn cầu là nguyên nhân lớn khiến thời tiết khắp thế giới trở nên khó dự báo hơn trước đây.
Và châu Á là vùng vịnh nhiều thiên tai do thời tiết và khí hậu nhất trong năm 2024.
Theo báo cáo mới của Liên Hợp Quốc, tuy nhiên, đợt mưa lụt hiện tại ở Quảng Đông được cho là không chỉ do biến đổi khí hậu.
Theo trang The Japan Times, các nhà khí tượng Trung Quốc giải thích đã có một hệ thống áp cao cận nhiệt đới mạnh hơn bình thường.
Khiến nhiệt độ tăng cao, hút nhiều không khí mang hơi ẩm từ Biển Đông và cả vịnh Bengal, dẫn đến lượng mưa dữ dội như vậy.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia của Trung Quốc.
Báo sẽ tiếp tục có mưa rông, theo trang SCMP.
Đợt mưa lụt lần này ở phía nam Trung Quốc đánh dấu thời điểm mưa lớn đến một cách sớm bất thường.
Vì mưa kiểu này thường xảy ra vào tháng 5 và tháng 6.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, miền Bắc sẽ chịu tác động của hoàn lưu vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nắng nóng sẽ kéo dài đến ngày 1 tháng 5.
Những ngày đầu tiên nghỉ lễ sẽ có nhiều khu vực nắng nóng.
Trên 40 độ C.
Tây Bắc Bộ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Đồng bằng và Đông Bắc Bộ từ 36 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Mức nhiệt dự báo này là ở trong lều khí tượng, cách mặt đất khoảng 2 mét.
Ngoài trời có thể chênh từ 2 đến 4 độ C tùy điều kiện địa hình.
Đến đêm ngày 30 tháng 4, không khí lạnh di chuyển xuống, miền Bắc giảm nhiệt.
Sự giảm nhiệt đột ngột này có khả năng gây rông lốc, mưa đá.
Khu vực Sơn La, Hòa Bình và từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 38 đến 40 độ, có nơi trên 41 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 35.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 28 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động.
Từ 27 đến 39 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 38 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, riêng phía Nam có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giao động từ 28 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 39 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ dao động từ 26 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.